Trước tinh thần quả cảm của tập thể tàu cá QNG 90817 TS đã cứu nạn 41 ngư dân bị chìm tàu trên biển.
Chiều nay ngày 20 tháng 11, tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức lễ trao tặng bằng khen cho các ngư dân.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã trao tặng bằng khen cho tập thể tàu cá QNG 90817 TS.
Và bằng khen cho thuyền trưởng Bùi Văn Danh với tiền thưởng cho tập thể là 25 triệu đồng.
Tiền thưởng đối với cá nhân thực hiện theo quy định hiện hành và được trích từ quỹ thi đua khen thưởng của tỉnh Quảng Ngãi.
Trước đó, ngày 2 tháng 9, tàu cá QNA 91928 TS của ngư dân Bùi Văn Quốc tại xã Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Làm thuyền trưởng, trên đường vào bãi thuyền Trài thuộc quần đảo Trường Sa để tránh trú gió.
Do sóng to gió lớn, tàu bị đánh chìm. Trên tàu có 44 ngư dân phát tín hiệu và bám phao kêu cứu.
Nhận được thông tin, anh Bùi Văn Danh, thuyền trưởng tàu QNG 90817 TS, xã Bình Chánh, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Quyết định tiếp cận tàu bị nạn để cứu các ngư dân. Sau hơn một ngày tìm kiếm, tàu QNG 90817 đã tìm được tàu bị nạn.
Và vớt được 41 ngư dân trong tình trạng sức khỏe suy kiệt. Mặc dù tích cực tìm kiếm nhưng không thể tìm thấy ba ngư dân còn lại.